Ngày 6 tháng 8, Công an tỉnh Sơn La đã phá chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng thuộc Trung tâm Sát hạch và Công ty Cổ phần Xây dựng Công trình Giao thông 1.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sơn La về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong tổ chức thi sát hạch giấy phép lái xe mô tô hạng A1.
Theo đó, lợi dụng các mối quan hệ và nắm bắt được tâm lý của bà con người dân tộc muốn làm giấy phép lái xe mô tô hạng A1.
Nhưng không biết luật giao thông, hai đối tượng bên ngoài đã móc nối với cán bộ trong tổ sát hạch lái xe để giúp lấy được bằng lái.
Các đối tượng này đã lập hồ sơ khống của các thí sinh, thu của mỗi người số tiền từ 1,5 đến 3 triệu đồng tùy từng trường hợp.
Các thí sinh dự phần thi lý thuyết nhưng để trống bài thi, sau đó các sát hạch viên tự tích kết quả vào bài dự thi của các thí sinh.
Khi các đối tượng đang làm bài thi hộ cho các thí sinh thì bị lực lượng công an phát hiện, bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục đấu tranh làm rõ.